Đề xuất sử dụng nguồn xăng dầu dự trữ quốc gia để cung ứng cho thị trường.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thì các khu công nghiệp tại thành phố Đà Nẵng luôn rơi vào cảnh thiếu hụt lao động trầm trọng.
Vâng, đặc biệt là trải qua một năm đầy khó khăn do Covid-19.
Thì tâm lý e ngại dịch bệnh về quê nghỉ Tết dài ngày của rất nhiều công nhân.
Đã khiến cho vấn đề giữ chân người lao động sau Tết đảm bảo sản xuất trở thành một bài toán khó.
Từ trước Tết, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, công ty trách nhiệm hữu hạn Daiwa Việt Nam.
Đã thiếu hụt hơn 200 lao động.
Sau Tết, tình trạng này lại càng trầm trọng khi nhiều công nhân sau kỳ nghỉ dài.
Đã không quay trở lại làm việc.
Khiến việc đảm bảo sản xuất của công ty gặp nhiều khó khăn.
Thiếu khoảng 200 lao động người ta về quê và sau Tết thì ngày đi làm lại đầu tiên cũng là thiếu khoảng 500 lao động. Và hiện nay thì công ty cũng đang cần thêm khoảng 300 người để bổ sung vào lực lượng lao động mới. Nhưng mà cái số lượng mà nộp đơn vào để xin việc thì cũng còn tương đối hạn chế, mới có khoảng 20 người nộp đơn trong cái tổng số mà khoảng 300 người công nhân mà công ty đang cần. Hiện tại do cái dịch Covid, những cái trường hợp liên quan tới F0 và F1.
Thì nó cũng vắng nghỉ cũng rất là nhiều.
Điều đó nó cũng ảnh hưởng đến sản xuất, cái tiến độ sản xuất của công ty.
Nhưng mà công ty sẽ cố gắng hết sức là bằng cách là tăng ca.
Cũng như sắp xếp những cái linh kiện hay những mặt hàng nào mà mình sản xuất trước.
Để mình đảm bảo được có đơn hàng để xuất.
Thì cái đó là công ty tính toán để làm sao nó hạn chế đến vực thấp nhất cái việc ảnh hưởng vì thiếu hụt người.
Hiện tại công ty là trước Tết và sau Tết.
Cái lượng công nhân viên của công ty cũng chưa có vào kịp.
Nên là công ty hiện tại cũng đang sắp xếp bố trí tăng ca ngày thường.
Và ngày nghỉ để lấp đi những chỗ trống mà công nhân đang bị thiếu hụt.
Đó cũng là tình trạng chung của nhiều doanh nghiệp tại thành phố Đà Nẵng.
Khi tâm lý nghỉ nướng, nhảy việc sau Tết ở công nhân đang có xu hướng gia tăng.
Cùng với đó, ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Cũng tác động không nhỏ đến thị trường lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Làm thế nào để giữ chân người lao động sau Tết là một bài toán khó.
Đang được rất nhiều doanh nghiệp tại Đà Nẵng quan tâm hiện nay.
Phóng viên ANTV đã có cuộc gặp gỡ và trao đổi với ông Nguyễn Văn An.
Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Để tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình Vấn đề chính sách.
Của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa ông, có tình trạng thiếu hụt lao động mà sau mỗi kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Đã trở thành nỗi lo lắng của một vài doanh nghiệp.
Thì xin ông cho biết là sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Thì tại thành phố Đà Nẵng thì tình trạng thiếu hụt lao động như thế nào?
Hiện nay tức là một số cái doanh nghiệp trên địa bàn là.
Chủ yếu là gì? Có người lao động ở các tỉnh khác.
Về quê ăn Tết thì trở lại hơi chậm.
Vì có những nhiều nguyên nhân.
Do tình hình dịch bệnh của các địa phương.
Cũng như là ở thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Cũng làm cho người lao động cũng lo ngại trở lại hơi chậm.
Thứ hai nữa là về vấn đề là.
Một số người lao động về.
Tức là họ có tạo việc làm ở địa phương.
Cho nên là họ quay lại cũng bị thiếu.
Vấn đề này thì cũng tạo cho doanh nghiệp cũng lo lắng.
Và có thể sau có kế hoạch tuyển dụng tiếp.
Bổ sung cho cái nguồn.

Vâng, để tạo được cái mối liên kết chặt chẽ.
Giữa người lao động và doanh nghiệp.
Để không xảy ra tình trạng thiếu hụt lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán.
Thì cần có những cái chính sách như thế nào?
Vâng, về vấn đề mà để giữ vững được.
Cái nguồn lao động cho doanh nghiệp.
Thì về mặt quy luật thì bao giờ cũng có cái.
Có những người này, người lao động này, người lao kia.
Thì cũng có công việc này việc khác thì họ có thể là.
Thiếu thì vấn đề tuyển dụng bổ sung.
Tuy nhiên là vấn đề cần thiết mà để cho.
Người lao động gắn bó với doanh nghiệp thì.
Cái đó thì tạo cho.
Người ta gọi là sứ mệnh của.
Phát triển của doanh nghiệp là sứ mệnh của người lao động.
Bởi vì là để đạt được vấn đề đó thì.
Doanh nghiệp phải có cái.
Chăm lo cái đời sống của người công nhân.
Kể cả tiền lương đảm bảo cho người lao động.
Ổn định cuộc sống cũng như là quỹ phúc lợi.
Cũng như các cái ưu đãi khác.
Để cho người lao động gắn bó với doanh nghiệp.
Xem như sứ mệnh của mình là xây dựng một cái doanh nghiệp.
Doanh nghiệp riêng của mình, của công nhân.
Để cho tạo điều kiện gắn bó giữa người sử dụng lao động.
Và người lao động nó hài hòa và ổn định lâu dài.
Đối với thành phố Đà Nẵng thì năm nay.
Thì rất quan tâm bởi vì năm 2021.
Vừa qua thì trải qua một cái đợt dịch rất nghiêm trọng.
Cho nên thì trong cái dịp Tết Nguyên Đán.
Thì thành phố Đà Nẵng đã.
Đã tăng cường công tác hỗ trợ cho những người công nhân khó khăn.
Ví dụ như năm 2020 thì Tết năm 2021.
Thì thành phố hỗ trợ chỉ có 2.000 lao động.
Mỗi suất quà là 500.000.
Nhưng mà có cái là năm 2022 này thì.
Thành phố hỗ trợ lên đến 5.000.
Tăng lên 3.000 cái suất quà cho những người lao động khó khăn.
Thứ hai nữa là liên đoàn lao động.
Đã tổ chức 70 chuyến xe.
Để đưa người công nhân đi về các địa phương để ăn Tết.
Thì điểm cái hướng phía Bắc thì ra tới Thanh Hóa.
Còn hướng phía nam vô tới Khánh Hòa.
Và lên tới Đắk Lắk.
Thì cũng tạo điều kiện cho người công nhân.
Đi về quê ăn Tết.
Và đây là một cái chính sách.
Tôi nghĩ là để nó gây dựng một cái tình cảm.
Và gắn bó giữa người công nhân ở các tỉnh khác.
Đối với thành phố Đà Nẵng.
Bên cạnh đó thì ngoài cái chính quyền như vậy.
Các đoàn thể như vậy thì.
Các doanh nghiệp cũng chung tay ủng hộ.
Cho những người lao động khó khăn.
Để về quê ăn Tết.
Và phải tạo điều kiện cho họ trở lại.
Đây làm việc sau này.
Hiện nay thì tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nên mỗi địa phương thì có cái phương án phòng chống dịch khác nhau.
Vì vậy đó cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho người lao động không quay trở lại làm việc đúng lịch trình.
Thì tại thành phố Đà Nẵng.
Đã có những cái phương án như thế nào?
Để giải quyết vấn đề tâm lý e ngại dịch bệnh.
Để người dân có thể yên tâm quay trở lại làm việc ạ?
Vâng, tôi nghĩ thì.
Trước đây thì có những quan niệm khác nhau.
Về công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên là.
khi mà thực hiện cái nghị quyết một nghìn hai trăm tám mươi một của chính phủ
Thì tạo cái thích ứng để.
Ổn định trong cái tình hình mới.
Thì các địa phương cũng dần dần sẽ.
Sẽ có cái giải pháp riêng.
Và có thể gần giống nhau.
Để chúng ta thực hiện công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên đối với thành phố Đà Nẵng.
Thì thực hiện công tác này.
Là tăng cường cái.
Cái phương phòng chống dịch là.
Thực hiện tốt cái 5K và tiêm vaccine.
Đây là một hai giải pháp mà.
Để cho công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao.
Trong quá trình thích ứng để đảm bảo trong cái tình hình mới.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thì chúng ta thực hiện trong cả hai cái việc.
Vừa phòng chống dịch.
Vừa tăng cường đẩy mạnh cái sản xuất kinh doanh.
Phục hồi lại nền kinh tế.
Thì với thành phố Đà Nẵng.
Thì đây là một cái giải pháp mà.
Bên Ủy ban nhân dân.
Lãnh đạo thành phố cũng như là.
Sở Y tế đều hướng dẫn cho các doanh nghiệp.
Thực hiện cái công tác.
Đặc biệt là công tác là tiếp tục thực hiện.
Tốt công tác 5K.
Cũng như tăng cường công tác tiêm vaccine.
Và công tác phòng chống dịch hiện nay tức là.
Nó về đảm bảo cho công tác là.
Phòng ngừa là chính.
Còn lại tức là không như trước đây.
Là khi mà có tình trạng một F0.
Thì có phương án xử lý hài hòa thích hợp.
Chứ không như trước đây là.
Phong tỏa cả một khu vực để.
Ảnh hưởng lớn đến công tác sản xuất kinh doanh.
Cũng như hoạt động của người dân.
Cho nên tôi nghĩ là.
Thời gian tới thì với cái giải pháp.
Phòng chống dịch, vừa phòng chống dịch vừa đẩy mạnh sản xuất.
Của thành phố Đà Nẵng thì cũng tạo điều kiện cho.
Người lao động trở lại đây yên tâm.
Trong việc là vừa thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Trong công tác sản xuất.
Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, theo Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội thành phố Đà Nẵng.
Sau một thời gian dài bị đình trệ do Covid-19.
Một số doanh nghiệp sản xuất gồm.
Gốm sứ dệt may tại Đà Nẵng đã tăng tốc sản xuất.
Ngay từ những ngày đầu năm.
Một số doanh nghiệp đã có đơn hàng cho đến.
Quý 2 và quý 3 năm nay.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn ngay từ trước Tết.
Đã lên kế hoạch chi tiết để tuyển gấp lao động.
Và đưa ra nhiều chế độ hấp dẫn về lương thưởng phụ cấp.
Để thu hút người lao động.
Và với nhiều giải pháp cụ thể thiết thực.
Hy vọng là sẽ tạo nên mối liên kết chặt chẽ.
Giữa người lao động và doanh nghiệp.
Để có thể phục hồi phát triển kinh tế.
Sau năm 2021 đầy khó khăn. Vâng.
và trong phần tiếp theo của chương trình
Mời quý vị cùng đến với những chính sách đáng chú ý.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vừa ký quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Đối với gói thầu mua vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chính phủ chấp thuận áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại điều 26.
Luật đấu thầu.
Đối với gói thầu mua vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm.
Tổ chức thực hiện việc mua.
Triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo chất lượng, hiệu quả, tiến độ.
Trong phòng chống dịch.
Trước diễn biến giá xăng dầu trên thế giới.
Có nhiều biến động.
Tình hình cung ứng tại thị trường trong nước.
Có dấu hiệu bất ổn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Yêu cầu các doanh nghiệp đầu mối.
Trong mọi tình huống không để thiếu hụt nguồn cung xăng dầu.
Bộ Công Thương cũng kiến nghị chính phủ.
Cho sử dụng nguồn xăng dầu dự trữ quốc gia.
Để cung ứng cho thị trường trong trường hợp cần thiết.
Tổng cục Thuế vừa yêu cầu các cục trưởng.
Cục thuế địa phương chỉ đạo các phòng.
Các chi cục thuế.
Đẩy mạnh hơn việc tuyên truyền.
Hướng dẫn, hỗ trợ, kiểm tra.
Giám sát việc giảm thuế.
Đặc biệt là với doanh nghiệp.
Tổ chức, hộ, cá nhân kinh doanh.
Các nhóm hàng hóa, dịch vụ.
Thuộc diện giảm thuế VAT.
Trên địa bàn.
Để thực hiện đúng quy định về giảm 2.
Thuế suất, thuế VAT.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Đối với các trường hợp cố tình vi phạm.
Phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức.
Đón khách về tham quan di tích quốc gia đặc biệt.
Quần thể Hương Sơn, Chùa Hương.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 2, tức ngày 16 tháng Giêng.
Huyện Mỹ Đức khuyến cáo.
Du khách thực hiện nghiêm túc quy định 5K.
Của Bộ Y tế, riêng đối với các du khách.
Chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Không nên đến khu di tích.
Để bảo vệ sức khỏe của chính mình và cộng đồng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Mức thuế mới. Người tiêu dùng thì rất là hào hứng bởi trong bối cảnh dịch bệnh khó khăn thì tiết kiệm được đồng nào hay đồng đó. Khảo sát thị trường những ngày đầu năm.
Các doanh nghiệp nhà hàng siêu thị.
Đã hoạt động trở lại sau kỳ nghỉ Tết.
Cùng với đó, các đơn vị này đã đồng loạt áp dụng.
Mức thuế VAT mới xuống còn 8%.
Ngay từ đầu tháng 2 năm nay.
Và kéo dài cho đến hết năm.
Theo Nghị định 152 NDCP.
Theo Chủ tịch Hội Tư vấn Thuế Việt Nam.
Nguyễn Thị Cúc, việc giảm thuế VAT.
Sẽ giúp chính phủ hoàn thành hai mục tiêu.
Thứ nhất là hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Từ hai phía là sản xuất kinh doanh và tiêu dùng.
Và thứ hai là kiểm soát lạm phát.
Ổn định kinh tế vĩ mô.
Báo Tuổi Trẻ thông tin.
Sẽ tổng rà soát các doanh nghiệp.
Kinh doanh xăng dầu để chống hiện tượng.
Đầu cơ găm hàng, áp dụng biện pháp.
Cao nhất là rút giấy phép.
Nếu vi phạm. Đây là một số giải pháp.
Được đưa ra từ cuộc họp khẩn của Bộ Công Thương.
Tổ chức cùng các đơn vị liên quan.
Thông tin cho biết sẽ có tổng rà soát.
Các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu để chống hiện tượng.
Đầu cơ, găm hàng, áp dụng biện pháp.
Cao nhất là rút giấy phép nếu vi phạm.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Khẳng định dứt khoát không để thiếu xăng dầu.
Các doanh nghiệp nhà nước tư nhân.
Cần có kế hoạch nhập tăng từ 25.
Đến 30 trở lên.
Trong hệ thống của mình.
Nếu như ở địa phương nào, cơ sở kinh doanh nào.
Phản ánh nguồn cung không đảm bảo.
Thì dứt khoát sẽ xem xét xử lý.
Sau Tết, tình hình xuất khẩu.
Qua cửa khẩu phía Bắc còn gặp khó khăn.
Có thể tình trạng ùn ứ tại các cửa khẩu.
Của tỉnh Lạng Sơn, đặc biệt là hàng nông sản.
Hoa quả sẽ tiếp tục tái diễn.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu.
Đồng Đăng Lạng Sơn đưa ra cảnh báo.
Thông tin trên báo Lao động.
Theo thông tin, chỉ riêng tại cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Với hơn 1.200 xe hàng.
Còn tồn tại cửa khẩu.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu này đã có thông tin.
Đến Sở Công Thương Lạng Sơn.
Sau đó, Sở Công Thương Lạng Sơn đã có khuyến cáo.
Đến các doanh nghiệp và các đơn vị liên quan.
Cân nhắc xem xét bố trí thời gian hợp lý.
Để đưa hàng hóa đến các cửa khẩu.
Của tỉnh Lạng Sơn để xuất khẩu.
Cũng thông tin trên báo Lao Động.
Bộ Y tế đã giao Viện Chiến lược và Chính sách Y tế.
Tiến hành khảo sát trực tuyến.
Đối với các phụ huynh có con dưới 12 tuổi.
Tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Qua khảo sát hơn 415.000 phụ huynh tham gia.
Cho kết quả.
Đồng ý tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ.
bảy sáu đồng ý tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ
Nếu yêu cầu bắt buộc.
9,1% cân nhắc.
Và chỉ có 1,9% phụ huynh là không đồng ý.
Bộ Y tế cho biết Bộ đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Cho việc tiêm chủng vaccine.
Cho lứa tuổi từ 5 đến 11.
Từng bước thận trọng chắc chắn.
Đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng.
Được đặt lên hàng đầu.
Bộ Y tế sẽ tập huấn cho cán bộ y tế.
Các tuyến chi tiết đầy đủ về tiêm phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Giáo dục Đào tạo vừa có công điện.
Gửi giám đốc các sở giáo dục đào tạo.
Về một số việc cần lưu ý.
Khi học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Thông tin trên báo Pháp luật Tp hcm.
Theo đó, căn cứ tình hình thực tế.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Yêu cầu giám đốc các sở giáo dục đào tạo.
Tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Chỉ đạo tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại các địa phương thống nhất đầy đủ.
Tạo thuận lợi cho phụ huynh.
Trong việc đưa đón chăm sóc học sinh.
Trong những ngày đầu học sinh quay lại học trực tiếp.
Nhà trường cần dành thời gian phù hợp.
Để học sinh làm quen với việc học trực tiếp.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng yêu cầu.
Tuyệt đối không được để xảy ra việc kỳ thị.
Đối với các trường hợp không may.
Bị F.
Vừa rồi là những bài viết có trên các số báo.
Ra ngày hôm nay và tiếp theo mời quý vị.
Cùng điểm lại những tin tức đáng chú ý đã phát.
Trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Khiến 6 người tử vong, 3 người bị thương.
Tại đường liên xã thuộc xã Đắc Sơ.
Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Công an tỉnh Gia Lai cho biết kết quả giám định.
Ban đầu cho thấy lái xe tải trong vụ tai nạn.
Không có nồng độ cồn, không sử dụng ma túy.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn trên.
là do tài xế không làm chủ tốc độ.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu rồi dẫn đến.
Xô xát đâm chết người gây thương tích.
Đối tượng gồm Khổng Hữu Nhật, Nguyễn Đình Triều.
Và Nguyễn Quang Lộc cùng chú tại.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bị.
Công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Bằng hình thức cò lúa, hai đối tượng là Phạm Văn Mãi.
chú tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia.
chú thành phố Cần Thơ đã lừa.
Thương lái hơn 550 triệu đồng tiền đặt cọc.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trước diễn biến giá xăng dầu trên thế giới.
Có nhiều biến động, tình hình cung ứng.
Tại thị trường trong nước có dấu hiệu bất ổn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương kiến nghị chính phủ.
Cho sử dụng nguồn xăng dầu dự trữ quốc gia.
Để cung ứng cho thị trường trong trường hợp cần thiết.
Tổng cục Thuế yêu cầu các doanh nghiệp.
Tổ chức, hộ cá nhân kinh doanh.
Các nhóm hàng hóa dịch vụ thuộc diện.
Giảm thuế VAT thực hiện đúng quy định.
Về giảm 2% thuế suất thuế VAT.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Đối với các trường hợp cố tình vi phạm.
Phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.